Trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 sắp tới, do nhu cầu đi lại của hành khách giảm mạnh.
Chủ yếu là sinh viên nghỉ Tết.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ giảm hơn 80.000 chuyến trên 97 tuyến xe buýt có trợ giá.
Và 13 tuyến xe buýt không trợ giá.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp hcm, sản lượng hành khách đi lại bằng xe buýt.
Trong dịp Tết Canh Tý ước đạt 6,14 triệu hành khách, đạt 60% so với ngày thường.
Chủ yếu do lượng khách chính là sinh viên nghỉ Tết về quê.
Dự báo tỷ lệ sinh viên sử dụng xe buýt giảm 86% so với ngày thường.
Do vậy, thành phố sẽ giảm 80.211 chuyến trên 97 tuyến xe buýt có trợ giá.
Và 13 tuyến xe buýt không trợ giá.
Ở chiều ngược lại, thành phố sẽ tăng 216 chuyến trên tuyến buýt có nhu cầu đi lại cao.
Đồng thời 22 tuyến buýt có đầu bến tại các bến xe miền Đông, bến xe miền Tây.
Và 7 tuyến khác đi qua các khu du lịch cũng sẽ tăng chuyến để giải tỏa hành khách khi có nhu cầu.